Chưa đầy 1 km.
Điều này cũng được chính.
Ủy ban nhân dân xã Bắc Sơn khẳng định.
Tổng cái diện tích thu hồi thì báo cáo với anh chị là.
Nó vào khoảng 149 ha.
Thực hiện cái thông báo.
Chủ trương thu hồi đất.
Thông báo số 502 của Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Về chủ trương thu hồi đất.
Để phục vụ việc giải phóng mặt bằng.
Di dân vùng môi trường.
Chúng tôi cũng đã thực hiện các bước.
Theo triển khai chỉ đạo của.
Của thành phố và huyện.
Thì hiện tại bây giờ là.
Cũng còn khoảng trên dưới 60 hộ. Họ.
Các hộ nhất quyết là sẽ không đồng ý.
Cho cái việc di dân bảo hiểm môi trường.
Vì khi mở rộng cái.
Thực hiện cái việc di dân.
Thì cái con đường.
Hồng Kỳ Bắc Sơn thì nó đi giữa.
Trong cái vùng của bãi rác và vùng thu hồi di dân của ngành môi trường.
Tháng 1 năm 2019.

Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội.
Ban hành quyết định về thực hiện công tác bồi thường.
Hỗ trợ và tái định cư.
Chuẩn bị mặt bằng thực hiện dự án di dân.
Ra ngoài vùng ảnh hưởng môi trường.
Của bãi rác Nam Sơn.
Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Có đơn vị trách nhiệm lập, thẩm định.
Và quyết định phê duyệt phương án bồi thường.
Giải phóng mặt bằng.
Hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng theo đúng tiến độ.
Cụ thể, công tác đền bù.
Và giải phóng mặt bằng đợt 1.
Phải hoàn thành vào quý 2 năm 2019.
Và đến hết năm 2018.
Phải thực hiện xong công tác giải phóng mặt bằng.
Tuy nhiên, với tình hình hiện tại.
Dự án di dân ra ngoài vùng.
Ảnh hưởng môi trường bãi rác Nam Sơn.
Khó có thể thực hiện theo những mục tiêu ban đầu.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại.
Tại khu tái định cư Thanh Hà.
Cũng giống như khu tái định cư Hợp Lực.
Nơi đây được chọn làm nơi ở mới.
Cho người dân khu vực bãi rác Nam Sơn.
Đất trông vẫn là đất trống.
Những bốt điện này đã rỉ sét.
Như cái cách mà ước mơ.
Khát khao về nơi ở mới.
Của người dân vùng rác.
Đang ngày một bị ăn mòn.
Bởi những sự bất hợp lý trong quy hoạch. Gia đình bà Nguyễn Thị Hiền tại thôn Lai Sơn, xã Bắc Sơn, Sóc Sơn, Hà Nội.
Sức khỏe cho gia đình. Để đảm bảo cái về mặt vệ sinh môi trường thì thường gia đình tôi là cứ làm đảm bảo cho chắc chắn là cứ lấy cái nước, nguồn nước lọc mà các nhà máy người ta lấy về để mình sử dụng uống, còn sử dụng cơm nước của gia đình là vẫn dùng giếng khơi. Để giải quyết thực trạng ô nhiễm môi trường nước, cần phải có chủ trương kế hoạch lâu dài của địa phương và các cơ quan quản lý.
Nhất là sự chung tay của mỗi người dân.
Cần đẩy mạnh truyền thông, tuyên truyền cho người dân về tác động của ô nhiễm nguồn nước đến môi trường cũng như sức khỏe của con người.